Tuy vậy, trong thời gian qua, do làm việc ngoài giờ, làm việc thời vụ, làm việc thêm vào ngày thứ Bảy, nên công nhân không có điều kiện gửi trẻ vào học trong các trường mầm non công lập.
Hầu hết, họ phải gửi trẻ vào các nhà trẻ tư nhân, nhóm trẻ gia đình, không đủ điều kiện học tập và sinh hoạt.
Để tạo điều kiện cho con em công nhân được học tập ở các trường mầm non công lập, ngoài đầu tư xây dựng trường học, thành phố cũng đã thông qua chế độ đặc thù.
Về dạy thêm ngoài giờ cho các giáo viên mầm non công lập đang công tác tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Theo quy định, một lớp mầm non trong các khu chế xuất, khu công nghiệp gồm 2 giáo viên được hưởng 1 giờ làm thêm ngoài giờ là 33.000 đồng.
Làm thêm ngoài giờ trong ngày thứ Bảy là 43.000 đồng.
Trải qua 26 năm thì cũng gặp rất nhiều khó khăn, bỡ ngỡ, nói chung là rất là khó khăn.
Rồi cũng khi mà nhìn ánh mắt của các bé ngây thơ hồn nhiên trong sáng thì đó là cái động lực thôi thúc tôi tiếp tục với nghề.
Thì khi mà tôi được phân công về.
Về đây khoảng là 3 năm, đó là cái điều khó khăn nhất đối với tôi, bởi vì sau bao nhiêu năm tôi công tác ở.
Tôi giảng dạy và chăm sóc các bé mẫu giáo mà khi xuống cái nhà trẻ này thì gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vì các bé.
Tôi cũng chưa hiểu về tâm sinh lý của các bé nè, rồi có những bé cũng không biết nói, chưa biết nói đó.
Rồi cũng mình không có hiểu được cái bé muốn cái gì.
Nhưng mà nhờ tấm lòng yêu thương của cô dành cho bé thì từ từ cô giáo đã hiểu được bé.
Và chăm sóc bé.
Một cách tận tình, từ đó thì giúp cho các bé phát triển tốt nhất.
Thì đến thời điểm này thì sức khỏe thì đôi khi cũng có hạn chế đó, nhưng mà bằng tình yêu thương của cô dành cho bé thì tôi luôn cố gắng để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, để chăm sóc các bé một cách tốt nhất, giống như là một người mẹ chăm sóc cho các con.
Được sự quan tâm của thành phố và sự nỗ lực của các ngành chức năng, các quận huyện hiện nay tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, nhiều trường học mới từ ngành mầm non đến bậc trung học phổ thông.
Đã được đầu tư xây dựng khang trang, đẹp đẽ với quy mô hàng trăm tỷ đồng và đạt tiêu chuẩn quốc gia, quốc tế với nhiều trang thiết bị dạy hiện đại.
Tình trạng áp lực về trường học cho con em của công nhân ở các khu chế xuất, khu công nghiệp đã được cải thiện, đặc biệt là trường học mầm non cho con em công nhân dưới 36 tháng tuổi.
Học sinh mà thuộc diện tạm trú thì cũng nhiều, nên một số cái phụ huynh thì ở những cái tỉnh đến đây để.
Người ta làm ăn hoặc là người ta làm công nhân ở đây thì cái điều kiện sống cũng còn rất là khó khăn.
Tuy nhiên cũng là nhờ cái sự hỗ trợ của chính quyền địa phương thì cũng đã giúp cho các em đó vượt qua những cái khó khăn, như là ở chính quyền địa phương cũng vận động các ban ngành để hỗ trợ những cái học bổng để chăm lo các em vào đầu năm học, hoặc là chăm lo về cái bảo hiểm y tế cho các em.
Trong thời gian tới, để đưa ngành giáo dục thành phố phát triển ngang tầm với các nước tiên tiến trong khu vực.
Thành phố cũng đang đề xuất Bộ Giáo dục Đào tạo giảm tải nhanh chương trình giáo dục phổ thông cho các cháu.
Không quá nặng về khối lượng, không quá thiên về kiến thức chuyên môn mà cần phát triển một cách toàn diện văn thể mỹ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2015-2016 và triển khai năm học 2016-2017 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.

thành phố cũng đang đề xuất bộ giáo dục và đào tạo

tại hội nghị tổng kết năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu và triển khai năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu của bộ giáo dục và đào tạo

hội nghị tổng kết năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu và triển khai năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu của bộ giáo dục và đào tạo